Tích triệt phá thành công chuyên án ma túy, bắt giữ hai đối tượng vận chuyển 40 bánh heroin.
Trước đó ngày 30 tháng 5 năm 2015, tại km 15 thuộc xã Bản Lầu, huyện Mường Khương.
Công an huyện đã bắt giữ hai đối tượng Giàng A Sáu sinh năm 1992, trú tại huyện Điện Biên, tỉnh Điện Biên.
Và Sùng A Ký sinh năm 1994, trú tại huyện Mường Ảng, tỉnh Điện Biên, vận chuyển trái phép 40 bánh heroin.
Tại cơ quan công an, hai đối tượng khai nhận Sáu và Ký nhận vận chuyển thuê số ma túy trên của hai người nước ngoài chưa rõ danh tính.
Với giá tiền công là 50 triệu đồng. Trên đường đến bến xe Lào Cai thì bị lực lượng công an bắt giữ.
Ghi nhận thành tích và chiến công của Công an huyện Mường Khương, Ủy ban nhân dân tỉnh đã quyết định trích quỹ tặng thưởng 100 triệu đồng.
Cũng nhân dịp này, Bộ trưởng Bộ Công an đã có thư khen và tặng thưởng cho Công an huyện Mường Khương 10 triệu đồng.
Cũng trong ngày hôm qua, Công an tỉnh Thừa Thiên Huế ra lệnh bắt khẩn cấp đối tượng Trần Xuân Vinh, 32.
Tuổi, trú tại đường Chi Lăng, thành phố Huế, là thủ phạm gây ra vụ án mạng đặc biệt nghiêm trọng.
Làm hai người chết xảy ra vào ngày 25 tháng 6 vừa qua tại xã Phú Thuận, huyện Phú Vang.
Do ham mê cờ bạc, nợ nần chồng chất, được gia đình khuyên can nhiều lần, nhưng Vinh không từ bỏ được trò đỏ đen.
Vợ của Vinh là chị Huỳnh Thị Lành đòi ly hôn, gia đình chị Lành ngăn cấm không cho gặp gỡ Vinh.
Đêm ngày 24 tháng 6, Vinh đã dỡ ngói tầng 2 đột nhập vào nhà mẹ vợ là bà Hồ Thị Bẹ.
Ở xã Phú Thuận, huyện Phú Vang, dùng dao đâm chết anh Huỳnh Tường, 40 tuổi, là anh con bác với chị Lành. Đăng ký nhân khẩu thường trú 44 trên 14.
Anh Huỳnh Nhật, 22 tuổi, là em trai vợ, chạy vào can ngăn thì bị Vinh dùng dao đâm hai nhát khiến anh Nhật chết trên đường đi cấp cứu.
Ngay sau khi gây án, Trần Xuân Vinh đã bắt xe ôm bỏ trốn ra tỉnh Quảng Trị, thuê nhà nghỉ và uống thuốc tự tử.
Tuy nhiên được nhà chủ phát hiện đưa Vinh đi cấp cứu và đã dần hồi phục.
Chiều ngày 29 tháng 6, Công an tỉnh Thừa Thiên Huế đã di lý Trần Xuân Vinh từ Quảng Trị về Huế để tiếp tục phục vụ công tác điều tra.
Tại Kiên Giang, Công an huyện An Biên vừa khởi tố vụ án hình sự, khởi tố bị can và bắt tạm giam Nguyễn Văn Bé Em, sinh năm 1995.
Và Nguyễn Tấn Tinh, sinh năm 1986, cùng chú xã Đông Hưng, huyện Anh Minh, tỉnh Kiên Giang về hành vi trộm cắp tài sản.
Trước đó vào khoảng 23 h ngày 19 tháng 5.
Tính rủ bé em đến nhà của ông Trương Gia Viễn ở ấp Bảy Chợ, xã Đông Thái, huyện An Biên bắt trộm càn nước.
Lợi dụng đêm tối, cả hai dùng kiềm cộng lực cắt khóa cửa đột nhập vào, bắt trộm 28 con cà nước, trọng lượng 50,7 kg, trị giá gần 100 triệu đồng.
Sau đó đem bán được 5 triệu 100 nghìn đồng chia nhau tiêu xài.
Hiện cơ quan công an đang tiếp tục điều tra làm rõ để truy tố hai đối tượng theo quy định của pháp luật.
Hải Phòng là một trong những địa bàn phức tạp về tình hình an ninh trật tự.
Song với tinh thần kiên quyết đấu tranh với các loại tội phạm, những năm qua, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về trật tự xã hội Công an thành phố Hải Phòng.
Đã triệt phá hàng nghìn vụ án, bắt giữ hàng trăm đối tượng, nhờ đó đã góp phần làm giảm tình hình tội phạm, làm trong sạch địa bàn.
Giờ, áo giáp chống đạn, súng, bộ đàm, tất cả đã sẵn sàng cho một buổi tuần tra mới.
Thay phiên nhau làm việc 24 trên 24 giờ hàng ngày, dù nắng hay mưa, những người lính hình sự vẫn lặng lẽ lên đường làm nhiệm vụ.
Theo thống kê nhanh, thành phố Vị Thanh có 423 hecta lúa bị thiệt hại, trong đó có 380 hecta lúa hè thu bị đổ ngã do thiệt hại từ 5 đến.
20%, 43,5 hecta lúa thu đông chết giống từ 40 đến 100%. Điều này gây không ít khó khăn cho người nông dân, nhất là những hộ đang thu hoạch lúa hè thu có nguy cơ không được lợi nhuận của vụ lúa này.
Thưa quý vị và các bạn, để hỗ trợ cho thí sinh và người nhà thí sinh về các cụm dự thi trong kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông quốc gia năm 2020.
Những ngày này, các hoạt động tiếp sức mùa thi đã và đang gấp rút được triển khai, ghi nhận hoạt động tiếp sức mùa thi tại Thừa Thiên Huế, Nha Trang và Đắk Lắk trong những ngày gần đây.
Ngay từ tháng 5, hơn 1.500 tình nguyện chương trình tiếp sức mùa thi thuộc các khoa trường thuộc Đại học Huế và đoàn thanh niên các phường trên địa bàn thành phố Huế đã tiến hành công cuộc khảo sát các địa chỉ nhà trọ giá rẻ miễn phí.
Đến nay, các tình nguyện viên đã chốt danh sách hơn 14.000 nhà trọ, trong đó có hơn 4.000 nhà trọ miễn phí từ các nhà dân.
Dù trong quá trình khảo sát gặp không ít những khó khăn, nhưng với sự nhiệt tình của mình, các bạn tình nguyện viên vẫn nỗ lực với mong muốn hỗ trợ tốt nhất các thí sinh và người nhà thí sinh trong những ngày thi này.
Một khoảng thời gian là phải thi cử nên tuy nhiên tụi em cũng cố gắng sắp xếp thời gian để mà tham gia cái chương trình này, giúp cho các bạn sinh viên có được cái điều kiện tốt nhất để thi cử.
Hoạt động tiếp sức mùa thi tại tỉnh Khánh Hòa cũng đã triển khai.
hội sinh viên tỉnh đã huy động gần bảy trăm linh sinh viên của mấy trường đại học
Của 10 trường đại học cao đẳng trên địa bàn tham gia, chia thành 57 đội tiếp sức, được bố trí rải rác tại các điểm bến xe, nhà ga quốc lộ 1A và 30 điểm thi.
Qua đó đã tìm được gần 10.000 chỗ ở và 11.000 suất ăn miễn phí giá rẻ.
Cùng với đó chuẩn bị hơn 20.000 cẩm nang, bản đồ địa điểm thi để hỗ trợ cho các thí sinh và người nhà trong dịp thi này.
Trong khi đó tại Đắk Lắk, chương trình tiếp sức mùa thi năm nay có trên 1.000 thanh niên tình nguyện được chia thành nhiều đội trực tại các bến xe, trạm xe buýt.
Và 25 điểm thi trên địa bàn thành phố Buôn Ma Thuột.
Riêng đoàn thanh niên công an tỉnh Đắk Lắk cũng đã cử 100 cán bộ, chiến sĩ đoàn viên tham gia tuần tra giữ gìn trật tự ở các khu vực bến xe.
Các trạm xe buýt và những nơi có thí sinh đến dự thi đông để ngăn ngừa tội phạm cướp giật, móc túi, góp phần tạo thuận lợi cho các em thí sinh trong quá trình thi cử.

Góp phần đảm bảo cái an toàn cho người nhà và thí sinh.
Ngoài ra thì chúng tôi cũng có hỗ trợ chương trình 2.000 suất ăn miễn phí.
Với hơn 1 triệu thí sinh trên cả nước dự thi.
Trên 38 cụm thi Trung học phổ thông quốc gia năm 2015 do các trường đại học chủ trì.
Và 61 cụm thi tỉnh do các địa phương chủ trì.
Với sự nhiệt tình của các đoàn viên thanh niên tình nguyện, hoạt động tiếp sức mùa thi.
Sẽ diễn ra xuyên suốt nhằm tạo điều kiện và hỗ trợ tốt nhất cho các sĩ tử.
Yên tâm hoàn thành kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia với kết quả cao nhất.
Chiều ngày 29 tháng 6 tại trường phổ thông trung học dân tộc nội trú tỉnh Khánh Hòa.
Đồng chí Trương Hòa Bình, Bí thư Trung ương Đảng, Chánh án Tòa án Nhân dân tối cao.
Chủ tịch danh dự Quỹ bảo trợ học sinh con em đồng bào dân tộc thiểu số của báo Công an Nhân dân.
Cùng đại diện báo Công an Nhân dân và các nhà tài trợ đã trao tặng 50 chiếc xe đạp.
Cho các em học sinh dân tộc thiểu số vượt khó vươn lên học giỏi trên địa bàn.
Tại buổi lễ, đồng chí Trương Hòa Bình đã trao 50 chiếc xe đạp trị giá 105 triệu đồng.
Tặng cho 50 em học sinh là con em đồng bào dân tộc thiểu số của tỉnh.
Thể hiện tấm lòng, sự chia sẻ của các nhà hảo tâm, những tấm lòng vàng và quỹ.
Chung một tấm lòng của báo Công an Nhân dân và Đài Truyền hình Thành phố Hồ Chí Minh.
Trò chuyện với thầy và trò của trường, đồng chí Trương Hòa Bình đánh giá.
Dù còn gặp nhiều khó khăn về kinh tế, nhưng công tác giáo dục và đào tạo của trường.
Tiếp tục có những chuyển biến khả quan.
Chất lượng giáo dục toàn diện từng bước được nâng lên, tạo nguồn lực địa phương.
Đồng thời dặn dò các em tiếp tục nỗ lực khắc phục mọi khó khăn để đạt được.
Những thành tích học tập cao hơn nữa, xứng đáng với sự tin tưởng của gia đình, nhà trường và xã hội.
Nằm trong chuỗi các hoạt động kỷ niệm 70 năm ngày truyền thống lực lượng Công an Nhân dân.
Và 10 năm ngày hội toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Đoàn thanh niên phòng công tác chính trị, công tác đảng và công tác quần chúng.
Công an tỉnh Lai Châu vừa tổ chức thăm và tặng quà cho học sinh nghèo.
Và người già có hoàn cảnh khó khăn tại bản Hon, huyện Tam Đường.
Với tinh thần tương thân tương ái hướng về cộng đồng, đoàn đã trao 50 suất quà.
Gồm 30 thùng sữa, 20 chăn bông kèm theo mỗi suất quà là 200.000 đồng tiền mặt.
Với tổng trị giá gần 30 triệu đồng đã được trao tận tay các em học sinh nghèo.
Và người già có hoàn cảnh khó khăn.
Những phần quà tuy nhỏ nhưng đã thể hiện tình cảm và sự quan tâm của các đoàn viên.
Trong chi đoàn công tác chính trị, công tác Đảng và công tác quần chúng.
Dành cho các cháu nhỏ, các gia đình có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn.
Tại bản Hon, huyện Tam Đường, góp phần san sẻ bớt nỗi khó khăn trong cuộc sống.
Thưa quý vị, trước diễn biến phức tạp của dịch bệnh MERS-CoV đang diễn ra.
Ở một số nước và hoàn toàn có nguy cơ xâm nhập vào Việt Nam.
Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh đã ban hành kế hoạch hành động phòng chống dịch bệnh nguy hiểm này.
Tại thành phố.
Theo kế hoạch này sẽ có 3 tình huống được xây dựng nhằm chủ động phát hiện sớm.
Các trường hợp nghi ngờ đầu tiên, chẩn đoán nhanh, khoanh vùng và xử lý kịp thời.
Cụ thể, đối với tình huống chưa ghi nhận trường hợp xác định tại Việt Nam.
Thành phố sẽ tập trung vào một số hoạt động trong công tác chỉ đạo, huấn luyện, tuyên truyền.
Đối với tình huống xuất hiện trường hợp xác định xâm nhập vào Việt Nam.
Công tác giám sát sẽ tập trung vào việc điều tra, giám sát người tiếp xúc với ca bệnh.
Đánh giá mối liên quan dịch tễ giữa các ca bệnh nhằm phát hiện kịp thời tình trạng lây lan trong cộng đồng.
Trong tình huống dịch bệnh lây lan trong cộng đồng, thành phố sẽ thiết lập các bệnh viện dã chiến.
Tại các khu vực đông bệnh nhân, tránh quá tải, mở rộng các đơn vị y tế tiếp nhận bệnh nhân.
Phân loại bệnh nhân điều trị khi các tuyến.
Khi đó, Ban chỉ đạo phòng chống dịch Sở Y tế phải họp hàng ngày và báo cáo tình hình dịch bệnh.
Đảm bảo an sinh xã hội. Đồng thời tất cả các đội cơ động chống dịch toàn thành phố.
Thực hiện chế độ chống dịch 24 trên 24 tiếng đồng hồ tại đơn vị.
Sau hơn một năm triển khai tại Bệnh viện Nhi Trung ương với 75 ca phẫu thuật thành công.
Kỹ thuật phẫu thuật nội soi bằng robot đang chứng tỏ được những ưu thế của mình.
So với mổ nội soi thông thường, đặc biệt là đối với các bệnh nhi nhỏ tuổi, cân nặng thấp.
Việt Nam là nước thứ hai ở châu Á và là nước đầu tiên tại Đông Nam Á.
Thực hiện thành công kỹ thuật hiện đại.
Phức tạp này. 6 ngày sau phẫu thuật u nang ống mật chủ bằng phẫu thuật nội soi robot.
Bệnh nhi 28 tháng tuổi, nặng 11 cân này đã chuẩn bị được xuất viện.
May mắn được lựa chọn mổ bằng kỹ thuật hiện đại nhất hiện nay.
Sức khỏe của bé Nguyễn Thị Ngọc Diệp sẽ được đảm bảo tốt hơn.
Hạn chế mất máu, giảm đau đớn, thời gian hồi phục nhanh hơn và đặc biệt là tính thẩm mỹ.
Nếu như trước đây vết mổ kéo dài ngang bụng thì hiện nay gần như không để lại sẹo.
Khi được tiếp cận cái phẫu thuật này thì đem lại rất nhiều cái quyền lợi cho cháu.
Thứ nhất là cái thời gian nằm viện ngắn.
Thứ hai là những cái phẫu thuật nó cực kỳ chính xác.
Và từ cái thuận lợi đó thì nó sẽ đưa cho cháu trở lại một cuộc sống bình thường nó nhanh.
Ví dụ như là sau đến ngày thứ ba sau mổ là cháu bắt đầu được ăn thức ăn rồi.
Ví dụ như uống sữa, xong ăn những thức ăn mềm để nó chóng phục hồi về dinh.
Cháu tốt hơn ạ, không, cháu không còn thấy đau bụng các thứ.
Các bác sĩ là nhiệt tình chăm sóc cháu.
Cháu thay mặt gia đình xin cảm ơn các bác sĩ và các cô bác điều dưỡng đã chăm sóc cháu nhiệt tình, giúp cháu được khỏe mạnh.
Khi bé Diệp hồi phục sức khỏe, chuẩn bị được về nhà.
Thì trong phòng mổ, ekip y bác sĩ phẫu thuật nội soi bằng robot đang tập trung tinh thần phẫu thuật cho bệnh nhi 18 tháng tuổi, nặng 9 kg.
Các phẫu thuật viên cũng chia sẻ, phẫu thuật bằng robot nhẹ nhàng hơn, nhiều thuận tiện, an toàn hơn.
So với phẫu thuật nội soi thông thường.
Phẫu thuật viên nhìn qua hình ảnh 3D, các mạch máu, cấu trúc giải phẫu được phóng đại 12 lần.
Rất rõ nét nên mọi động tác chính xác hơn.
Thêm vào đó, khớp của robot có thể quay được 540 độ, điều mà cổ tay của bác sĩ không thể làm được.
Luồn vào mọi ngóc ngách, ít tỉ đè, xâm lấn, ảnh hưởng đến những vùng xung quanh, giảm thiểu tối đa thương tổn cho bệnh nhi. Khác với phẫu thuật nội soi thì chúng tôi hay nói ở trong phẫu thuật nội soi thì người phẫu
Bằng con mắt của người phụ, tức là con mắt của người cầm camera, người ta cầm như thế nào thì mình phải mổ như thế.
Còn đây là trong cái phẫu thuật robot mình tự điều khiển, giúp cho phẫu thuật viên này rất là thoải mái, tự tin và mổ một cách rất là nhẹ nhàng.
Trên thế giới, phẫu thuật bằng robot bắt đầu từ năm 1998 với những ca mổ tim bằng robot nhỏ.
Kỹ thuật này được đánh giá là tương lai của ngành ngoại khoa thế giới bởi việc phẫu thuật nội soi có hỗ trợ của robot là.
để chúng ta phát triển bằng robot nhỏ
Phát triển các phẫu thuật phức tạp hơn, đặc biệt đối với những phẫu thuật đòi hỏi động tác tinh tế hơn.
Thậm chí có những phẫu thuật không thực hiện được, thì nay đã được giải quyết hiệu quả nhờ nội soi robot.
Đây không chỉ là niềm tự hào của Bệnh viện Nhi Trung ương mà còn là bước tiến lớn của ngoại nhi khoa Việt Nam.
Để trẻ em Việt Nam được hưởng thụ sự chăm sóc sức khỏe ngang bằng với các nước phát triển trên thế giới.
Tin quốc tế ngày hôm qua, với sự tiếp thu nghiêm túc ý kiến đóng góp của các thầy cô giáo.
Cán bộ quản lý và dư luận. Thầy giáo và cán bộ quản lý của các trường đại học, trung học phổ thông.
Được phân công làm nhiệm vụ đã có tập huấn thống nhất phương án triển khai phối hợp.
Cả hệ thống chính trị đã vào cuộc để hỗ trợ giúp đỡ ngành giáo dục triển khai kỳ thi lần này.
Báo Công an Nhân dân cũng đăng tải thông tin liên quan.
Cơ quan chức năng, tổ chức xã hội các tỉnh miền Trung, đồng bằng sông Cửu Long và Tây Nguyên.
Đã đồng loạt vào cuộc để hỗ trợ tối đa cho thí sinh tại các điểm thi trên địa bàn.
Không chỉ lo đảm bảo công tác thi tuyển theo đúng quy định của các cơ quan chức năng.
Nhiều tổ chức xã hội khác đã hào hứng vào cuộc để tiếp sức mùa thi.
Như tỉnh đoàn Sóc Trăng ra quân với chủ đề.
Tuổi trẻ Sóc Trăng tự tin tiếp bước dưới lá cờ Đảng.
Và chương trình tiếp sức mùa thi với chủ đề Em tôi đi thi năm 2000.
Nhằm giúp đỡ các thí sinh có hoàn cảnh khó khăn.
Trên báo Lao động đưa tin, Bộ trưởng Bộ Giáo dục Đào tạo Phạm Vũ Luận khẳng định.
Đề thi tốt nghiệp trung học phổ thông đã sẵn sàng, đảm bảo bí mật tuyệt đối an toàn.
Tuy nhiên, một nội dung rất đáng chú ý được đăng tải ngay trên trang nhất báo này.
Qua bài viết với tựa đề.
Thi Trung học phổ thông quốc gia, mơ đại học càng lớn, học nghề càng cạn kiệt.
Bài viết đã dẫn lời Tổng cục trưởng Tổng cục dạy nghề rằng.
Nhiều người, nhiều trường đại học bây giờ tuyển dễ như chơi.
Bằng cách hạ điểm chuẩn, hạ tiêu chí, khiến học sinh nghề ngày càng khan hiếm.
Trong khi Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn và Bộ Tài chính đều thống nhất.
Cởi phí cho gà, ngành thú y các địa phương vẫn muốn ôm các loại phí này.
Với lý do để bảo vệ ngành chăn nuôi.
Thông tin về việc ngành thú y có quá nhiều loại phí.
Được đăng tải trên báo Tuổi Trẻ số ra ngày hôm nay.
Báo Tuổi Trẻ cho biết, hiện tại phí rồi lại chồng phí.
Rồi ngành thú y lại kêu khó nếu không thu phí.
bởi theo hiệp hội chăn nuôi đông nam bộ vừa có văn bản

Các ban ngành liên quan đề nghị bỏ ngay các loại phí.
Và lệ phí thú y để cứu ngành chăn nuôi trong nước trước nguy cơ phá sản.
Thông qua phân tích từ thực tế hoạt động của các trang trại chăn nuôi.
Đến doanh nghiệp giết mổ gia súc, gia cầm và kinh doanh.
Hàng loạt các loại phí vô lý với các khoản thu chi tiết.
Được tiết lộ cho thấy ngành thú y đang thu phí vô tội vạ.
Lên con gà, quả trứng.
Tuổi Trẻ dẫn lời ông Âu Thanh Long, Phó Chủ tịch Hiệp hội Chăn nuôi gia cầm Đông Nam Bộ.
Không có nước nào có hệ thống thú y nhiều quyền hạn và nhiều khoản thu như Việt Nam.
Theo Hiệp hội Chăn nuôi Đông Nam Bộ, với đủ loại thủ tục và chi phí như thế.
Nên không khó hiểu vì sao thịt nội giá cao, không cạnh tranh lại thịt ngoại.
Với nhiều ưu đãi từ chính phủ các nước.
Tuy nhiên, nhiều cơ quan thú y địa phương cho biết nếu bỏ các loại thú y.
Sẽ gây ra khó khăn cho hoạt động của họ.
Trong một cuộc họp mới đây, đại diện Chi cục Thú y 17 tỉnh thành phố khu vực phía Nam.
Đã thống nhất kiến nghị Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn và Bộ Tài chính.
Xem xét duy trì một số mức phí, lệ phí nhằm đáp ứng yêu cầu công tác quản lý nhà nước.
Về thú y, đảm bảo yêu cầu chuyên môn cho công tác phòng chống dịch bệnh gia súc.
Gia cầm và đảm bảo an toàn thực phẩm có nguồn gốc động vật.
Nhiều chuyên gia khẳng định đã đến lúc cần thay đổi ngay từ chỗ ngồi của các chủ thể.
Tại phiên tòa hình sự để nhìn vào đó chúng ta thấy sự chuyển biến cải cách tư pháp.
Theo hướng tranh tụng bình đẳng tốt hơn. Chỗ ngồi của các bên dù là hình thức.
Nhưng lại liên quan đến nguyên tắc bình đẳng trong tranh tụng tại phiên tòa hình sự.
Theo đó, luật sư phải ngồi ngang hàng kiểm sát viên.
Thông tin được đăng tải trên báo Pháp luật Thành phố Hồ Chí Minh số ra ngày hôm nay.
Trao đổi với pháp luật Thành phố Hồ Chí Minh, rất nhiều chuyên gia không đồng tình với lập luận.
Viện kiểm sát đại diện cho nhà nước đưa người tình nghi phạm tội ra trước tòa.
Nên kiểm sát viên sẽ có địa vị pháp lý cao hơn luật sư.
Theo nguyên thẩm phán tòa án tòa phúc thẩm Tòa án nhân dân tối cao.
Tại tp hcm Phạm Công Hùng. Chỗ ngồi của các bên dù chỉ là hình thức.
Nhưng lại liên quan đến nguyên tắc bình đẳng trong tranh tụng tại phiên tòa hình sự.
Ông Hùng cho rằng nếu giải quyết tốt các vấn đề liên quan đến hình thức của phiên tòa.
Trong đó thiết kế chỗ ngồi hợp lý dựa theo địa vị pháp lý mà pháp luật quy định.
Cho các chủ thể tham gia phiên tòa như kiểm sát viên và luật sư.
Thì sẽ có tác dụng thúc đẩy chất lượng tranh tụng tốt hơn.
Đồng thời nó còn tạo sự uy nghiêm của hội đồng xét xử tại phiên tòa.
Và tính nghiêm túc trong phòng xử.
Đồng tình, luật sư Lê Văn Bình, đoàn luật sư Thành phố Hồ Chí Minh cũng cho rằng.
Kiểm sát viên và luật sư cần ngồi phía dưới bục hội đồng xét xử.
Và ngang hàng nhau để thể hiện sự bình đẳng tại tòa.
Khi các chủ thể này đưa ra các chứng cứ buộc tội hoặc gỡ tội.
Tòa sẽ có cảm giác họ bình đẳng nhau và đều tôn trọng hội đồng xét xử.
Ngày hôm nay, các báo đưa tin nạn ném đá xe khách lại tiếp diễn.
Có thể khẳng định thời gian qua, trước tình trạng trên.
Các cơ quan chức năng đã vào cuộc và xử lý mạnh tay hành vi.
Gây mất trật tự an toàn giao thông này, bằng chứng là nhiều đối tượng.
Liên quan đến hành vi này đã bị xử lý.
Tuy nhiên, tình trạng này vẫn tiếp diễn khi xe khách của nhà xe Thuận Tiến.
Ở Gia Lai gặp nạn vào rạng sáng ngày 29 tháng 6 vừa qua.
Báo Lao động đặt ngay dấu hỏi, cơ quan chức năng không thể xử lý.
Theo báo Lao Động, nạn ném đá xảy ra thường xuyên, liên tục.
Mức độ vi phạm ngày càng công khai và lộ liễu tại các tỉnh Tây Nguyên.
Đỉnh điểm là rạng sáng ngày 29 tháng 6.
Tài xế của công ty trách nhiệm hữu hạn vận tải và du lịch Thuận Tiến.
Ở Gia Lai bị đá ném trúng, nguy cơ gây hỏng mắt cao.
Chưa kể 4 hành khách khác còn bị thương.
Câu hỏi đặt ra là cơ quan chức năng các tỉnh Tây Nguyên.
Như Kon Tum, Đắk Lắk, Đắk Nông không thể xử lý dứt điểm.
Nạn ném đá xe khách tại tỉnh mình quản lý hay sao?
Trong khi đó, báo Tuổi Trẻ đưa tin, ngay trong ngày lực lượng chức năng.
Mà cụ thể là cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Đắk Min, tỉnh Đắk Nông.
Đã vào cuộc và triệu tập khẩn cấp 5 đối tượng có liên quan.
Điều bất ngờ là các đối tượng khai rằng do nhậu say.
Rủ nhau đem đá xe khách cho vui.
Chi tiết mời quý vị và các bạn đón đọc báo Lao động và Tuổi Trẻ số ra ngày hôm nay.
Tiếp theo chương trình là những thông tin về truy nã tội phạm.
Do Cục Cảnh sát truy nã tội phạm Bộ Công an cung cấp.
truy nã tội phạm
Đối tượng Dương Đình Giang, sinh năm 1958.
Nơi đăng ký thường trú số 5 tổ 1 đường Láng Thượng, quận Đống Đa, thành phố Hà Nội.
Can tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Quyết định truy nã số 6 ngày 31 tháng 12 năm 1996.
Đơn vị ra quyết định cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hà Nội.
Thân nhân đối tượng, họ tên bố Dương Đình Giai, họ tên mẹ Vũ Thị Thông.
Truy nã đối tượng Trần.
Văn Ngọc, sinh.
Năm 1959, nơi đăng ký thường trú A1 Tập thể Cơ khí Nông nghiệp, phường Yết Kiêu, quận Hà Đông, thành phố Hà Nội.
Can tội không cứu giúp người đang ở trong tình trạng nguy hiểm đến tính mạng. Quyết định truy nã số 200.
quyết định truy nã số hai trăm bốn mươi tám ngày mười hai tháng mười năm một nghìn chín trăm chín mươi chín
Đơn vị ra quyết định cơ quan cảnh sát điều tra Công an thành phố Hà Nội.
Thân nhân đối tượng.